hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ông nghi là đối tượng Đỗ Thanh Hải. Bước đầu xác định nạn nhân tử vong được vài ngày, nguyên nhân là do tự tử.
Hiện cơ quan pháp y đang tiến hành giám định khám nghiệm thi thể này để khẳng định đây có phải là thi thể của đối tượng Đỗ Thanh Hải hay không.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11, Đỗ Thanh Hải đã mang theo súng tự chế đến nhà người phụ nữ tên Na, bắn chị này bị thương nặng và dùng dao chém mẹ con.
Mẹ và con trai của chị này bị thương. Hải còn đến nhà ông Nguyễn Thành Tại, 49 tuổi, trú cùng địa phương, bắn ông Tại tử vong tại chỗ.
Sau đó các nạn nhân được đưa đi cấp cứu, còn Hải bỏ trốn vào rừng.
Liên quan đến vụ lừa đảo tại ba ngân hàng ở tỉnh Bạc Liêu, cơ quan công an đã tống đạt quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Huỳnh Hồng Bảo, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thủy Hải sản Minh Hiếu.
Bị can Huỳnh Hồng Bảo, nguyên là phó giám đốc, kế toán trưởng công ty cổ phần Thủy hải sản Minh Hiếu, trú tại thị trấn Hòn Đất, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Bị can Huỳnh Hồng Bảo bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại các ngân hàng thương mại cổ phần An Bình, AB Bank, chi nhánh Bạc Liêu, Ngân hàng Á Châu ACB, chi nhánh Cà Mau và Ngân hàng Đầu tư và Phát triển BIDV chi nhánh Cà Mau.
Cơ quan công an cũng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở, nhà riêng của bị can Huỳnh Hồng Bảo.
Liên quan đến vụ án này, trước đó vào ngày 2 tháng 12, Công an tỉnh Bạc Liêu đã tống đạt quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 3 bị can khác.
Từ tin báo của người dân có một đối tượng nhập cảnh trái phép từ Campuchia vào Việt Nam qua địa bàn đồn biên phòng Cầu Muống.
Bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp đã nhanh chóng chốt chặn, truy đuổi và phát hiện các đối tượng liên quan đến đường dây tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Nguyễn Thị Ngọc Hạnh, trú tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng khai nhận đã nhờ một người đàn ông không rõ lai lịch đưa từ Phnom Penh, Campuchia về Việt Nam với tiền công gần 7 triệu đồng.
Sau khi được đưa qua sông Sở Hạ và chỉ dẫn đến căng tin của công ty may thuộc ấp Bình Hòa Trung, xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, thì chờ người đến đón.
Khi Võ Văn Tát đến đón chở Hạnh đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Ông Tass khai nhận được cháu rể tên Nguyễn Văn Hoàng, trú tại huyện Hồng Ngự, thuê chở Hạnh đến bến xe thành phố Hồng Ngự với giá 1.300.000 đồng.